Kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong bản tin thời sự cuối ngày, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các nội dung đáng chú ý.
trong bản tin thời sự cuối ngày chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các nội dung đáng chú ý
Tại phiên họp thứ 21, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn với Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Một trong những vấn đề được các đại biểu quan tâm chính là việc xử lý các vụ án tham nhũng, việc thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng kinh tế.
Tại phiên chất vấn, nhiều ý kiến đồng tình với báo cáo của Tòa án Nhân dân tối cao về công tác thu hồi tài sản trong các vụ án kinh tế tham nhũng.
Tuy nhiên, có ý kiến cho rằng việc thu hồi tài sản còn chưa được như kỳ vọng của Quốc hội và nhân dân.
Như vậy thì sắp tới là chánh án là phối hợp với các cơ quan có liên quan làm như thế nào, ra sao để mà thu hồi tài sản tham nhũng được nhiều và đạt được theo kỳ vọng.
Một số vụ việc người phải thi hành án có nhiều tài sản và đã được kê biên để đảm bảo thi hành án, nhưng việc thu hồi tài sản vẫn chậm.
Nguyên nhân được cho là vướng mắc trong xử lý tài sản chung, tài sản riêng.
Đây được coi là một điểm nghẽn.
Đề nghị đồng chí Chánh án cho biết quan điểm và hướng xử lý của ngành tòa án về vấn đề này như thế nào?
Về vấn đề này, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình cho biết, theo quy định của pháp luật, chỉ thu hồi những tài sản tham nhũng.
Vì thế, trong quá trình tố tụng, các cơ quan phải chứng minh được tài sản có nguồn gốc từ tham nhũng.
Muốn công tác thu hồi hiệu quả hơn thì công tác chứng minh phải rất chất lượng.
Trong hôn nhân, cho nên đối tượng tham nhũng thì không thể thu được cái nhà của người ta.
Đấy là quy định của luật.
Thì chúng ta buộc phải tuân thủ.
Tuy nhiên thì các cái đối tượng tham nhũng thì nếu như chúng ta có được cái cơ chế thu tài sản như nhiều nước đã áp dụng.
Tức là cơ chế phi hình sự, tức là tăng cái nghĩa vụ giải trình.
Khi làm cái đó.
Bốn cái nhà gì đấy gọi là tài sản của vợ chồng.
Nhưng rõ ràng nếu như không.
Không, cái ông quan chức ấy mà không giải trình được là nó đã được hình thành như thế nào.
Thì cái tính hợp lý của nó mà không được pháp luật công nhận.
Thì cái nghi phạm đấy cũng được tịch thu.
Thì cái này là phụ thuộc vào luật lệ.
Thì chúng ta phải giải pháp căn cơ thì chỉ có thay đổi luật thôi chứ không có cách nào khác.
Tham gia giải trình thêm về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long cho biết.
Nguyên nhân khách quan thì có những khó khăn trong bản thân vụ án.
Như số lượng tài sản trong hầu hết các vụ án lớn nằm rải rác ở các địa phương khác nhau trên cả nước.
Nguồn gốc tính pháp lý của nhiều tài sản được kê biên.
Đưa ra xử lý phức tạp, mất nhiều thời gian cần xác minh làm rõ.
Cần xác định tài sản chung hay riêng.
Về giải pháp trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục bám sát và thực hiện tốt hơn nữa.
Cái chỉ thị số 04 của Ban Bí thư về tăng cường thu hồi tài sản trong các vụ án về tham nhũng.
Rồi bám sát các ý kiến kết luận của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Trong đó cơ chế phối hợp với các cơ quan tiến hành tố tụng và các cơ quan điều phối ở bên đảo.
Ban Nội chính Trung ương, Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Tòa án tối cao ở cấp trung ương và ở cấp địa phương là tổ chức tương tự như vậy.
Đặc biệt là tập trung vào các vụ án lớn đang được dư luận xã hội quan tâm.
Cũng trong phiên chất vấn ngày hôm nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chất vấn xung quanh một số vấn đề khác nhau như việc tổ chức phiên tòa xét xử trực tuyến.
Câu chuyện nâng cao năng lực cho đội ngũ thẩm phán, cán bộ ngành tòa án.
Kết thúc phiên chất vấn, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao vào buổi sáng.
Vào chiều ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành chất vấn Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí.
Nhóm vấn đề về công tác phòng chống tham nhũng, xử lý án kinh tế tham nhũng tiếp tục là một vấn đề được các đại biểu đặc biệt quan tâm.
Trong phiên chất vấn vào chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã tham gia giải trình và trả lời chất vấn của các đại biểu.
Mở đầu phiên chất vấn, nhiều vấn đề nóng đã được các đại biểu gửi tới Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao như tăng cường năng lực thực hành quyền công tố.
Tỷ lệ giải quyết đơn đề nghị giám đốc thẩm, tái thẩm, đặc biệt là vấn đề nâng cao hiệu quả công tác của Viện Kiểm sát trong phòng chống tham nhũng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhiều lần chỉ đạo phải tiếp tục xây dựng và hoàn thiện thể chế về quản lý kinh tế và phòng chống tham nhũng, kịp thời khắc phục những bất cập để không thể tham nhũng.
Qua giải quyết các vụ án tham nhũng lớn, đồng chí đã có những chỉ đạo và có những biện pháp gì để thực hiện chỉ đạo nêu trên của đồng chí Tổng Bí thư?
Câu hỏi này tôi cũng xin được gửi tới đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm. Tôi kiến nghị là chúng ta cần phải hoàn thiện cái thể chế chính sách. Cái đầu tiên là phải tăng cường cái công khai minh bạch trong quản lý xã hội, quản lý nhà nước, nhất là những lĩnh vực nhạy cảm.
Tiêu cực tham nhũng và tăng cường cái hiệu lực, hiệu quả cái công tác cải cách hành chính hiện nay. Bởi vì chúng ta có công khai, có minh bạch thì chúng ta sẽ kiểm soát được. Cái việc thứ hai đó là chúng ta phải tiếp tục hoàn thiện cái hệ thống pháp luật chúng ta nó đồng bộ, thống nhất, chặt chẽ, dễ áp dụng cũng như không thể hiểu và làm khác được.
Cái thứ ba là tôi qua cái hoạt động điều tra truy tố xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế chức vụ vừa rồi đó.
Thì tôi nghĩ rằng cũng phải tập trung tổng hợp lại để kiến nghị bít các cái lỗ hở, lỗ hổng trong quy định pháp luật mà thực tế nó đã bị lợi dụng, lạm dụng.
Cái thứ tư đó là tôi đề nghị chúng ta phải có lộ trình hạn chế sử dụng tiền mặt, tăng cường cái chế tài trách nhiệm quản lý nhà nước.
Nếu để xảy ra sai phạm, tăng cường hiệu lực quản lý nhà nước, nhất là những khâu lĩnh vực nhạy cảm, tham nhũng tiêu cực, không để lợi dụng.
Và cuối cùng là tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, kiểm toán để phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Cũng như chuyển hồ sơ những cái trường hợp có dấu hiệu tội phạm cho cơ quan chức năng để xử lý theo pháp luật, để mà ngăn chặn cũng như xử lý răn đe.
Ngoài việc điều tra chứng minh tội phạm, xử lý các đối tượng phạm tội, thu hồi tối đa tài sản cho nhà nước.
Thì một trong những nhiệm vụ quan trọng của điều tra vụ án là xác định những cái sơ hở thiếu sót trong công tác quản lý kinh tế xã hội để kiến nghị khắc phục, góp phần tạo cơ chế không thể tham nhũng như là mục tiêu của chúng ta đã đặt ra.
Điển hình như là qua một số các vụ án trên lĩnh vực y tế, giáo dục thì cơ quan điều tra cũng đã có nhiều cái kiến nghị về những vấn đề khắc phục những sơ hở thiếu sót.
Với cái mục tiêu là làm một vụ việc nhưng mà cảnh tỉnh cả một vùng, cả một lĩnh vực.
Làm sao cho những đối tượng tham nhũng.
Phải được bị xử lý những cái người mà đang có những cái kiểu cách làm việc như là những cái đối tượng đó, các đơn vị, các công ty đang có những cái phương thức kiểu như thế.
Cũng phải chấm dứt ngay và khắc phục hậu quả, nếu không sẽ bị xử lý.
Và về mặt quản lý nhà nước thì cũng phải rà soát lại tất cả những cái quy định, những cái gì đó mà trong quá trình thực hiện để bộc lộ những cái sơ hở.
Mà những đối tượng phạm tội có thể lợi dụng để có cái hành vi phạm tội.
Thì có thể nói là hầu hết những các vụ án thì cơ quan điều tra cũng có những kiến nghị về công tác quản lý cơ chế chính sách để phòng ngừa tội phạm.
Đây cũng là vấn đề chúng tôi sẽ tiếp tục phải chỉ đạo trong thời gian tới.
Cũng tại phiên chất vấn, đại biểu Phạm Văn Hòa tỉnh Đồng Tháp đã gửi tới Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Bộ trưởng Bộ Công an.
Về vấn đề năng lực tiếp nhận, xử lý tin báo tố giác tội phạm của lực lượng công an xã.
Luật tố tụng hình sự cho phép quyền hạn công an xã được kiểm tra xác minh sơ bộ đối với tin tố giác, tin báo về tội phạm.
Để chống oan sai, phòng ngừa bỏ lọt tội phạm do lực lượng công an xã chưa đủ chín để làm nhiệm vụ này.
Vậy lực lượng Viện Kiểm sát có giải pháp nào để ngăn ngừa, phòng ngừa, để ngăn chặn hiện tượng trên?
Câu hỏi này cũng xin chuyển đến Bộ trưởng Bộ Công an.
Thì thực sự ra thời gian qua đó, cái chất lượng công an xã là nó cũng được nâng lên, bởi vì theo cái quy trình mà xử lý cán bộ của Bộ Công an.
Là nhiều công an chính quy được điều về công an xã chứ không phải chỉ có công an xã hồi cũ nữa.
Nên cái chất lượng nó cũng tốt hơn, trình độ anh em về nhận thức, về năng lực chuyên môn, về pháp luật là có tốt, chúng ta không lo cái việc đó.
Ở đây cái tốt của chúng ta mà trong cái việc mà cho công an xã làm cái chức năng này là chúng ta chủ động giải quyết ngay từ đầu ở cơ sở.
Để không để nóng, để tình hình nó phức tạp. Chính cái chỗ này là cái gọi là giải quyết kịp thời ngay từ đầu. Cái này là cái chủ trương đúng.
Cho đến nay thì chúng tôi đã thấy là công an xã đã thực hiện tốt nhiệm vụ này. Trong tổng số có khoảng hơn 30% số tin báo tội phạm đã được giải quyết ngay từ ở xã, giải quyết rất tốt. Và.